Trong hoạt động xuất nhập khẩu với nhóm G7 trong năm 2015.
Việt Nam có thặng dư cán cân thương mại hàng hóa lên đến 44,95 tỷ usd.
Theo số liệu thống kê chính thức của Tổng cục Hải quan.
Tổng giá trị trao đổi hàng hóa giữa Việt Nam và nhóm G7 trong năm 2017 đạt 113 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 9,5% so với năm trước 2016 và chiếm 1 phần tư tổng kim ngạch xuất nhập khẩu của cả nước.
Tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa của các doanh nghiệp Việt Nam.
Sang thị trường các nước thành viên G7 đạt 78,98 tỷ đô la Mỹ, tăng 8,4.
Tương ứng tăng 6,13 tỷ đô la Mỹ về số tuyệt đối so với một năm trước đó.
Và chiếm 36,7% tổng kim ngạch xuất khẩu của cả nước.
Ở chiều ngược lại, tổng trị giá hàng hóa các doanh nghiệp Việt Nam nhập khẩu.
Có xuất xứ từ các nước thành viên G7 này là 34,03.
Ba tỷ usd, tăng 12,3% và chiếm 16%.
Tổng kim ngạch nhập khẩu của cả nước từ tất cả các thị trường trên thế giới.
Như vậy, trong hoạt động xuất nhập khẩu với nhóm G7 trong năm hai nghìn mười chín.
Việt Nam có thặng dư cán cân thương mại hàng hóa lên đến 44,95 tỷ usd.
Lớn hơn nhập khẩu hàng hóa có xuất xứ từ nhóm G7.